Ngày 6 tháng 12, Cục Việc làm và Tổng cục Giáo dục Nghề nghiệp của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Phối hợp tổ chức hội thảo định hướng nghề và việc làm cho thanh niên trong thời đại cách mạng công nghiệp 4.
Tại hội thảo, thực trạng và các giải pháp định hướng việc làm trong tình hình mới đã được các đại biểu tham gia phân tích.
Theo ý kiến của một số cơ quan tham gia hội thảo, công tác phân luồng hướng nghiệp hiện nay tùy cơ chế chính sách đã có.
Nhưng việc thực thi còn nhiều khó khăn, đặc biệt là tại một số địa phương.
Thứ nhất là về góc độ quản lý nhà nước thì chúng ta có thể thấy là cái cơ chế chính sách của nhà nước thì mặc dù là đã có rất nhiều cơ chế chính sách.
Tuy nhiên là khi mà đi vào thực tiễn thì nó cũng rất nhiều cái hạn chế liên quan đến câu chuyện là.
Ví dụ như là đội ngũ về giảng viên, giáo viên về hướng nghiệp hiện nay là trong các trường phổ thông là rất là hạn chế.
Thứ hai là các chương trình giáo dục hướng nghiệp hiện nay nó cũng chưa có sự thống nhất và đồng bộ.
Thứ ba là cái chính sách phân luồng của nhà nước sau khi đào tạo, sau khi đào tạo tốt nghiệp cấp 2 nó cũng chưa được rõ nét.
Bên cạnh cái việc là chính sách chúng ta rất có rất là đầy đủ, đồng bộ, tuy nhiên cái việc tổ chức thực hiện chúng ta cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Và một trong nguyên nhân đó là cái nhận thức của xã hội, của người dân và thậm chí chính bản thân những bạn thanh niên về nghề nghiệp và việc làm.
Hoặc là hoàn toàn là phụ thuộc vào cái sự tư vấn định hướng của gia đình nhiều hơn là.
Chúng ta tìm hiểu và tiếp cận các thông tin trên thị trường lao động.
Một trong những giải pháp được nhiều đại biểu đưa ra trong việc định hướng nghề và việc làm cho thanh niên trong tình hình mới hiện nay.
Đó là thay đổi nhận thức, đổi mới nâng cao chất lượng giáo dục hướng nghiệp, đổi mới công tác dự báo nhu cầu nguồn lực.
Nhu cầu đào tạo và giải quyết việc làm, tăng cường chính sách đối với lao động có trình độ.